Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, do ảnh hưởng của không khí lạnh ổn định.
Ở các tỉnh thuộc Đông Bắc Bộ trời vẫn rét, có nơi rét đậm.
Về đêm và sáng xảy ra mưa phùn kèm sương mù.
Nhiệt độ ban trưa phổ biến ở ngưỡng 17 đến 20 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó nền nhiệt tăng khá mạnh trong ngày 29.
Trước khi giảm mạnh và duy trì rét đậm trong ngày mùng 1 tháng.
Phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới trời nhiều mây, có mưa và mưa nhỏ rải rác.
Riêng Điện Biên và Lai Châu sẽ có mưa vài nơi.
Trưa chiều giảm mây, trời nắng, với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 25 đến 26 độ.
Riêng một số nơi thuộc khu Tây Bắc cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, do tác động của không khí lạnh suy yếu chậm nên mưa giảm.
Phổ biến có mưa vài nơi.
Trời có duy trì rét ở phần phía Bắc, sau đó sẽ ấm dần lên.
Trước khi phần phía Bắc rét trở lại trong ngày đầu tháng 3.
Nhiệt độ cao nhất trên cả khu vực giao động từ 24.
Đến 27 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết sẽ không có nhiều biến động.
Phổ biến có mưa rải rác, sau có mưa vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trưa chiều trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ổn định ở trong khoảng 31 đến 33 độ.
Lui xuống các tỉnh thuộc Tây Nguyên.
Thời tiết ở đây vẫn mang đặc trưng của mùa khô, phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều.
Buổi trưa và đầu giờ chiều cảm giác sẽ khá là oi bức.
Với nhiệt độ ban trưa 3 ngày tới.
Phổ biến từ 30 đến 33 độ, có nơi có thể đạt ngưỡng 34 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ.
Thời tiết phổ biến ít mưa, ngày nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất trưa chiều giao động trong khoảng 32 ba mươi năm độ.
Nắng nóng vẫn xảy ra tại các tỉnh miền Đông.
Với nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên ở ngưỡng.
trời nắng bức vào ban ngày